Trong những ngày cả nước đang kỷ niệm 40 năm cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc.
Những phóng viên của truyền hình nhân dân đã có chuyến thăm nhà đại úy Hoàng Minh Phương.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, người đã tham gia cuộc chiến tranh biên giới tháng 2 năm 1979.
Ở thôn Cọn 2, xã Cam Cọn, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Trong ngôi nhà đơn sơ của ông Hoàng Minh Phương, những tấm huy hiệu bằng khen giấy khen là nhiều nhất.
Và luôn đặt ở nơi trang trọng nhất. Những lúc rảnh rỗi, ông lại lau chùi cẩn thận.
Có lẽ với người lính già, những hiện vật này sẽ đưa ông trở lại ký ức về một thời khói lửa đã qua.
Để nhớ về những đồng đội đã ngã xuống vì nền độc lập tự do và toàn vẹn lãnh thổ của dân tộc.
Chúng tôi không sợ hy sinh, bảo anh em là bắn tiết kiệm đạn và cơ động, linh hoạt trong chiến đấu.
Thì chúng ta giữ được tính mạng.
Và cũng chiếm mới giữ được chốt. Nếu mà không bình tĩnh, không linh hoạt thì sẽ bị thương vong.
Là thiệt thòi, là hy sinh một cách nó không đáng.
Vào tối ngày 16, 18 thì lúc địch không phát hiện nữa, nhá nhem tối thì chúng tôi mới bắn quả B-40 cuối cùng.
Xong là vẫy tay ra hiệu cho hai đồng chí rút theo đường bí mật thì chúng tôi ra ngoài.
Với thành tích trong chiến đấu.
Ông Phương được phong quân hàm vượt cấp từ binh nhất lên trung sĩ.
Vào tháng 12 năm 1979, ông đã vinh dự được nhà nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Sau giải ngũ, trong căn nhà tình nghĩa đơn sơ, được sự hỗ trợ một phần của Sở Thương binh Xã hội tỉnh Lào Cai.
Ông tiếp tục có một cuộc đời bình dị bên người vợ hiền và bốn người con.
Với gương của đồng chí Phương thì ở mọi cương vị, mọi lúc mọi nơi, đồng chí đã phát huy được tốt cái bản chất của bộ đội Cụ Hồ. Và hiện tại.
Đồng chí là một trong những đảng viên gương mẫu và người cựu chiến binh thế hệ đã đi trước.
Nhìn hình ảnh ông Phương trong dáng người nhỏ nhắn ôm một chiếc chậu với ít cây giống ra bãi bồi.
Giúp vợ trồng dâu nuôi tằm, cho lợn cho gà ăn.
Khó ai có thể hình dung ông đã từng là một anh hùng trong thời chiến.
Họ là như vậy, anh hùng trong chiến đấu nhưng thật giản dị trong thời bình.